Thưa quý vị, trong đêm qua, vùng áp thấp trên khu vực giữa của Biển Đông đã mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Trong đêm nay và ngày mai, áp thấp nhiệt đới này tiếp tục di chuyển theo hướng Tây và hướng về đất liền các tỉnh miền Trung.
Do ảnh hưởng của hán lưu áp thấp nhiệt đới kết hợp với không khí lạnh.
Ở khu vực phía bắc của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8.
Khu vực giữa Biển Đông có gió mạnh cấp 5, vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giới cấp 9.
Sóng biển cao từ 2 đến 3,50 m, biển động mạnh.
Gần sáng và ngày mai, hoàn lưu của vùng áp thấp sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền các tỉnh miền Trung.
Giải hội tụ nhiệt đới chứa vùng áp thấp này với đới gió đông và sẽ còn kết hợp với không khí lạnh từ phía bắc.
Vì vậy trong đêm nay và ngày mai ở hầu khắp các tỉnh miền Trung tiếp tục có mưa ở nhiều nơi.
Trong đó, khu vực các tỉnh từ Quảng Trị trở vào đến Quảng Ngãi, tỉnh Bình Định và phần phía bắc của tỉnh Phú Yên sẽ là những nơi có mưa to đến rất to.
Tình trạng ngập úng diện rộng vẫn còn kéo dài ở các tỉnh thành Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng.
Cùng với đó là nguy cơ cao về tình trạng ngập úng và khả năng xảy ra xa lở đất.
Còn về nền nhiệt trong ngày mai ở các tỉnh miền Trung sẽ không cao, phổ biến từ 28 đến 31 độ.
Riêng đối với các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên, nhiệt độ giao động trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Giải hội tụ nhiệt đới với vùng áp thấp cộng gió đông cũng ảnh hưởng mạnh mẽ tới khu vực Tây Nguyên.
Khiến các tỉnh này trong đêm nay và ngày mai có mưa nhiều nơi.
Trong đó khu vực phía Bắc Tây Nguyên có mưa to đến rất to, với lượng mưa trong đêm nay và ngày mai phổ biến từ 100 hai trăm linh mm.
Có nơi trên 200 mm, kèm theo đó là nguy cơ cao vì tình trạng lũ quét và xa lở đất.
Khu vực còn lại của Tây Nguyên, các tỉnh Nam Bộ.
Có mưa vừa mưa to với lượng mưa phổ biến từ 30 năm mươi mm.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai ở phần phía bắc Tây Nguyên chỉ từ 24 đến 26 độ.
Khu vực phía nam của Tây Nguyên nhiệt độ là 26 hai mươi tám độ và các tỉnh Nam Bộ có mức nhiệt là từ 28 đến 31 độ.
Khu vực miền Bắc nằm sâu trong khối không khí lạnh nên thời tiết chủ đạo vẫn là ít mưa.
Nền nhiệt về đêm và sáng giảm thấp, vùng núi nhiệt độ chỉ từ 17 đến 20 độ, trời rét.
khu vực trung du và đồng bằng có mức nhiệt độ chỉ từ hai mươi đến ba mươi độ

Sang ngày mai, dưới tác động của không khí lạnh, miền Bắc vẫn duy trì trạng thái ít mưa, trời nắng giáo.
Và nhiệt độ là từ 27 đến 30 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.